Trong khi đó, từ ngày 22 tháng 10 đến nay, mưa lớn kéo dài cộng với hồ Phú Ninh xả lũ, nước sông dâng cao đã gây lụt trên diện rộng tại thành phố Tam Kỳ từ 0,5 tới 1 mét.
Tại một số khu vực trũng thấp như là huyện Phú Ninh, Duy Xuyên, Thăng Bình ngập sâu từ 1 tới 1,5 mét, gây chia cắt nhiều nơi, người dân đã phải dùng ghe mới có thể di chuyển được.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại tôi đang có mặt tại trung tâm của thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Tại đây thì hàng loạt các tuyến đường nằm trong khu vực nội đô ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Nhiều phương tiện xe máy và xe ô tô không thể di chuyển qua những khu vực ngập sâu như thế này và phải cần đến sự giúp đỡ.

tại một số tuyến đường nằm trong khu vực nội đô ngập sâu từ năm đến một mét
Tuyến đường như ngã tư Phan Châu Trinh, Điện Biên Phủ, Trần Đại Nghĩa, Trần Hưng Đạo, Trần Văn Dư, Huỳnh Thúc Kháng, nước dâng cao bủa vây khắp nơi, giao thông chia cắt.
Đoạn đường ngập kéo dài từ 50 đến 100 mét.
Người dân không thể di chuyển bằng xe máy, ô tô qua đoạn đường ngập.
Chính vì thế, dịch vụ vận chuyển xe máy qua tuyến đường này cũng nở rộ.
Nhiều chiếc đâu qua được đâu mà mình đi ảo ở đây.
Đây thì cái đến mùa mưa lụt lớn là nó ngập nước cho nên dân đi rất là khó khăn.
Họ phải đi vòng hoặc là đi xuồng thôi.
Chứ còn không có cách gì mà đi qua được.
Trong sáng ngày 24 tháng 10, mặc dù thời tiết không còn mưa lớn.
Tuy nhiên, mực nước vẫn đang dâng cao, gây ngập trên diện rộng tại tỉnh Quảng Nam.
Hiện 25 xã phường thuộc 5 huyện thị trấn bị ngập lụt.
Mức ngập bình quân từ 0,1 đến 0,8 mét.
Cục bộ có nơi ngập 1,2 đến 2 mét.
Tỉnh Quảng Nam đã sơ tán 371 hộ, 1.626 khẩu.
Tất cả phương tiện ô tô đều được người dân di chuyển đến vị.

Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai giăng dây.
Dựng hàng rào cấm người dân qua lại ở khu vực ngập sâu.
Trước những diễn biến phức tạp do tình hình mưa lũ ngập nước như trên.
Thì đội cảnh sát giao thông đã huy động toàn thể các lực lượng.
Trực 100% tại đơn vị và các điểm chốt ngập úng để hướng dẫn.
Và can dây cảnh báo những điểm ngập sâu để cho người dân.
Tham gia giao thông hiểu và quay đầu xe để không ảnh hưởng đến tính mạng của bản thân.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, xã Bình An, huyện Thăng Bình.
Nước lũ vẫn đang tiếp tục tràn qua đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông tạm dừng xe cộ qua lại trên tuyến cho đến khi nước rút.
Trước đó, khuya ngày 23 tháng 10, cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Nam đã kịp thời giải cứu 22 người dân.
Cùng 7 xe máy và 5 ô tô mắc kẹt giữa dòng nước lũ.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người.
Và phương tiện cần tuân thủ các biển cảnh báo, tránh sự cố khi lũ tràn về bất ngờ.